Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đánh giá cao những kết quả mà Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Thuận đã đạt được trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng đề nghị trong thời gian tới, Bình Thuận cần tập trung thực hiện có hiệu quả các nghị quyết đại hội Đảng.
Nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ, nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh nhiệm kỳ hai nghìn.
Đồng thời quyết liệt trong triển khai các nhiệm vụ giải pháp phát triển kinh tế xã hội.
Trước đó vào sáng cùng ngày, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã đi thăm cảng quốc tế Vĩnh Tân.
Trước đó, sáng 21 tháng 9, tại Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân, xã Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN tổ chức khánh thành dự án nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4.
Dự lễ khánh thành có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ cùng các bộ ngành trung ương.
Phát biểu tại buổi lễ.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình cho biết, dự án đưa vào vận hành có thể cung ứng sản lượng điện rất lớn cho hệ thống điện quốc gia.
Từ đó góp phần quan trọng đảm bảo cung ứng điện.
Nhất là trong bối cảnh khó khăn, nhiều dự án nguồn điện lớn khác bị chậm tiến độ.
Thậm chí có những dự án rất khó khăn vướng mắc chưa có giải pháp hữu hiệu tháo gỡ.
Sáng ngày 21 tháng 9, trường Đại học Vinh long trọng tổ chức lễ khai giảng khóa đào tạo thứ 60.
kỷ niệm sáu mươi năm thành lập trường một nghìn chín trăm năm mươi chín
1959-2019 và đón nhận các phần thưởng cao quý.
Đến dự và chung vui với thầy trò nhà trường có Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Tại buổi lễ, thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã trao huân chương lao động hạng nhất lần thứ hai.
Và cờ thi đua của Chính phủ cho lãnh đạo trường Đại học Vinh.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh, trường Đại học Vinh phải phấn đấu trở thành trung tâm đào tạo nghiên cứu của vùng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Việt Tên đã công bố phát sóng 5G và đưa vào khai thác hạ tầng kết nối vạn vật IoT.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân tham dự sự kiện.
Viettel đã hoàn thành việc xây dựng 1.000 trạm NB IoT phủ sóng 100% tại thành phố.
Đồng thời phủ sóng 5G trên toàn bộ phường 12, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng trở thành địa phương đầu tiên trên cả nước phủ sóng 5G liền mạch và IoT trên diện.
Rộng. Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Liên bang Nga từ ngày 18 đến ngày 24 tháng 9.
Đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Việt Nam do đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương dẫn đầu.
Đã tham dự hội thảo Di sản tinh thần của Chủ tịch Hồ Chí Minh 50 năm sau tại thành phố Saint Petersburg.
Do chính quyền thành phố tổ chức trang trọng tại tòa thị chính.
Tham dự hội thảo có hơn 500 đại biểu gồm nhiều chính khách, học giả, nhà nghiên cứu.
Từ nhiều trường đại học, viện nghiên cứu.
đại biểu gồm nhiều chính khách học giả nhà nghiên cứu uy tín sinh viên hai nước việt nam và liên bang nga
Phát biểu khai mạc hội thảo, ông Alexander Beglov, thống đốc thành phố Saint Petersburg.
Đã cho rằng di sản mà Chủ tịch Hồ Chí Minh để lại là vô giá đối với người dân Việt Nam và nhân dân các nước.
Tư tưởng, thế giới quan của người đã mở đường cho giải phóng dân tộc và sự phát triển sau này của Việt Nam.
Trở thành đất nước có chủ quyền và giàu mạnh.
Đồng chí Võ Văn Thưởng nhấn mạnh, trong quan hệ với Liên bang Nga.
Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người đặt nền móng cho quan hệ giữa hai nước.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam đã không ngừng củng cố và phát triển mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Thủy chung gắn bó và hợp tác hiệu quả với Liên bang Nga.
Qua hội thảo này, tất cả các đại biểu tham dự một lần nữa được tiếp cận tư tưởng vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hiểu rõ hơn ý nghĩa cũng như giá trị lý luận và thực tiễn trong di chúc của người.
Đây là hoạt động có ý nghĩa thiết thực trong dịp Việt Nam tổng kết 50 năm thực hiện di chúc của người. Năm chéo Nga Việt.
Nam nhân kỷ niệm 25 năm ngày ký hiệp ước về các nguyên tắc cơ bản của mối quan hệ hữu nghị.
Và hướng tới 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước vào năm 2025.
Ngày 21 tháng 9, đoàn kiểm tra của Ban Bí thư do đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai, thông báo dự thảo kết luận kiểm tra.
Về thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 gắn với việc triển khai tổ chức thực hiện quy định số 101 của Ban Bí thư.
Quy định số 55 của Bộ Chính trị và việc triển khai quán triệt quy định số 8 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Phan Đình Trạc đánh giá Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai đã quan tâm lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện nghị quyết Trung ương 4 và các quy định của Bộ Chính trị, Ban Bí thư và đã đạt được những kết quả tích cực.
Đồng chí Phan Đình Trạc nhìn nhận công tác cán bộ của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đồng Nai nhiệm kỳ vừa qua.
Là bài học lớn mà toàn thể cán bộ đảng viên cần phải rút kinh nghiệm sâu sắc.
Xem đây là bài học sâu sắc, bài học từ không thành công trong công tác cán bộ.
Một nhiệm kỳ mà có đến 4 ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy bị xử lý kỷ luật, trong đó có 3 đồng chí bị cách chức.
Từ ngày 20 đến ngày 21 tháng 9, đồng chí Uông Chu Lưu, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội đã có chuyến làm việc tại tỉnh Hà Giang.
Tại Hà Giang, đồng chí Uông Chu Lưu đã đến thăm, tặng quà cho 50 hộ nghèo.
Tại các xã Bản Máy và Bản Luốc thuộc huyện Hoàng Su Phì. Đến thăm đồn biên phòng Bản Máy, đồng chí Uông Chu Lưu vui mừng.
Biểu dương đồn đã đoàn kết thực hiện tốt nhiệm vụ, bảo vệ vững chắc hơn 19 km đường biên và 27 mốc giới thuộc địa bàn quản lý.
Tại đây, đồng chí Uông Chu Lưu đề nghị cán bộ, chiến sĩ trong đồn biên phòng không chủ quan, tích cực phối hợp cùng các lực lượng chức năng.
Để thực hiện công tác phòng ngừa tội phạm, nhất là tội phạm buôn bán người qua biên giới.
Dịp này, đồng chí Uông Chu Lưu đến dự lễ khánh thành nhà lớp học trường phổ thông dân tộc bán trú, tiểu học và trung học cơ sở Bản Máy.
Đồng thời dự lễ khởi công xây dựng nhà tình nghĩa cho hộ cựu chiến binh nghèo tại thôn Bản Máy, xã Bản Máy.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan, trong nửa đầu tháng 9 năm 2019, thặng dư thương mại của Việt Nam đạt gần.
190 triệu đô la Mỹ. Tuy nhiên, trong giai đoạn này, hàng loạt mặt hàng xuất khẩu chủ lực lại ghi nhận kim ngạch giảm.
Nửa đầu tháng 9, kim ngạch xuất khẩu các mặt hàng chủ lực giảm gần 25% nửa cuối tháng 8 xuống 10,45 tỷ đô la Mỹ.
Cụ thể, kim ngạch xuất khẩu hàng loạt mặt hàng chủ lực giảm như điện thoại các loại và linh kiện, hàng dệt may.
Máy vi tính điện tử và linh kiện, máy móc thiết bị, dụng cụ, phụ tùng, giày dép, hàng thủy sản.
Ở chiều nhập khẩu, hàng loạt mặt hàng cũng ghi nhận kim ngạch giảm như máy móc thiết bị, dụng cụ, phụ tùng.
Điện thoại các loại và linh kiện, than các loại, máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện.
Ngày 21 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo Bộ Công an đã có buổi làm việc với các đơn vị chức năng trực thuộc Bộ Công an.
Và thành phố Hồ Chí Minh liên quan tới công tác điều tra vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty cổ phần địa ốc.
Bước đầu, cơ quan công an xác định công ty Alibaba do Nguyễn Thái Luyện, sinh năm 1985, làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Và em ruột là Nguyễn Thái Lĩnh, sinh năm 1989, làm tổng giám đốc, cùng các công ty thành viên, tự vẽ các dự án không có thật.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận, chưa làm thủ tục pháp lý, chưa được cơ quan có thẩm quyền.
Phê duyệt cấp phép cho làm dự án, nhưng đã quảng cáo phân lô bán đất nền và huy động.
Tiền khách hàng. Đến nay đã ghi nhận Alibaba lừa đảo hơn 6.700 khách hàng để chiếm đoạt hơn 2.500 tỷ đồng.
Bước đầu chúng ta đã khởi tố vụ án, khởi tố đối với các đối tượng đúng người đúng tội và sẽ tiếp tục để mở rộng vụ án đối với các tỉnh.
Chúng ta làm triệt để đối với cái vụ án này, thông tin cho giới dư luận nắm bắt được.
Ngoài việc khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ anh em Luyện Lĩnh.
Công an đang làm việc với nhiều nhân sự chủ chốt của Alibaba, đồng thời khám xét trụ sở chính và các văn phòng.
Chi nhánh của Alibaba tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh để phục vụ công tác điều tra, củng cố hồ sơ vụ án.
Công an cũng kêu gọi các nạn nhân của công ty địa ốc Alibaba liên hệ với cơ quan công an để cung cấp thông tin phục vụ điều tra vụ án.
Chiều 20 tháng 9, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã hoàn tất kết luận điều tra bổ sung lần 2.
Đề nghị truy tố 15 bị can trong vụ gian lận điểm thi ở Hòa Bình.
Cụ thể, 15 bị can bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ và đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Qua quá trình điều tra, Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an xác định, trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Nguyễn Quang Vinh và đồng bọn đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, chỉ đạo can thiệp nâng điểm bài thi.
Cho các thí sinh tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2017 và 2018 tại tỉnh Hòa Bình.
Trước tình hình ngày càng phức tạp của các bệnh truyền nhiễm, Bộ Y tế vừa ban hành thông tư số 17.
Về việc hướng dẫn, giám sát và đáp ứng với bệnh, dịch bệnh truyền nhiễm, trong đó bổ sung thêm 3 bệnh cần cách ly.
Ngoài 6 bệnh bạch hầu, ho gà, sởi, bệnh than, viêm màng não do mô cầu, tay chân miệng.
Bộ Y tế đã bổ sung thêm 3 dịch bệnh thủy đậu, quai bị và rubella vào danh sách phải cách ly y tế.
Đây là những bệnh được xếp vào nhóm bệnh truyền nhiễm, nhóm B nguy hiểm.
Có khả năng lây truyền nhanh và có thể gây tử vong.
Rút kinh nghiệm từ dịch sởi năm 2014 khiến hơn 100 trẻ tử vong do lây nhiễm chéo.
Bộ Y tế cũng sẽ tăng cường giám sát việc thực hiện khoanh vùng và cách ly.
Đồng thời sẽ tiến hành xử phạt nghiêm theo quy định với các cá nhân, đơn vị cố tình che giấu.
Không tuân thủ các biện pháp an toàn.
Tại tỉnh Cà Mau, trên tuyến đê biển Tây thuộc xã Khánh Tiến, huyện U Minh, dài 14 km.
Vừa ghi nhận nhiều điểm sạt lở mới áp sát vào chân đê.
Điểm sạt lở nguy hiểm nhất trên tuyến này thuộc ấp 10 xã Khánh Tiến.
Sóng đã đánh đứt quai rừng phòng hộ bên ngoài với chiều ngang khoảng 50 mét và khoét sâu vào trong thân đê.
Còn khoảng 5 mét nữa là đến đường bê tông.
Mưa to trong những ngày gần đây đã làm cho tình trạng sạt lở tuyến đê biển Tây ngày càng trầm trọng hơn.
Một số điểm sạt lở áp sát vào chân đê gây nguy cơ vỡ đê nếu không có biện pháp xử lý kịp thời.
Hạt quản lý đê điều tỉnh Cà Mau đã cử cán bộ túc trực và báo cáo về cấp trên để có biện pháp gia cố tạm thời trong những ngày tới.
Nhằm bảo đảm an toàn phòng chống thiên tai trong mùa mưa.
Ubnd tp Hồ Chí Minh vừa yêu cầu Sở Xây dựng, Ubnd các quận huyện và Trung tâm Quản lý Hạ tầng Kỹ thuật thành phố.
Kiểm soát chặt chẽ công tác quản lý cây xanh đô thị.
Theo đó, đôn đốc giám sát việc quản lý cây xanh.
Ra soát cây bóng mát có nguy cơ mất an toàn cho người dân.
Kiểm soát thực hiện quy trình cắt tỉa cây xanh, xây dựng phương án ứng phó, bảo đảm an toàn trong mùa mưa bão.
Ban quản lý đầu tư xây dựng khu đô thị mới Nam thành phố và khu đô thị mới Thủ Thiêm cùng các quận huyện.
Yêu cầu đơn vị quản lý cây xanh thực hiện trách nhiệm quản lý cây xanh.
Có kế hoạch phòng chống, ứng phó bão mạnh, siêu bão, bố trí nhân lực.
Máy móc hoạt động tốt trong trường hợp cấp thiết, ứng phó tình huống cũng như khắc phục hậu quả thiên tai.
Thưa quý vị, Nông Cống là một huyện vùng trũng thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Trong mùa mưa, đây thường là địa phương bị ngập úng nhiều nhất.
Tuy nhiên, điều khiến hàng ngàn bà con nơi đây lo lắng hơn cả, đó chính là nguồn nước sạch cho sinh hoạt hàng ngày.
Xã Tế Thắng nằm tại trung tâm huyện Nông Cống.
Nhưng nhiều năm nay, người dân vẫn phải xoay sở với cuộc sống thiếu nước sạch.
Bởi nguồn nước ngầm từ các giếng khoan đã bị.

hằng ngày để có nước uống bà con phải mua nước đóng chai hoặc phải dùng nước mưa
Theo phản ánh của người dân, nguồn nước giếng khoan tại xã Tế Thắng đã bắt đầu có hiện tượng ô nhiễm từ hơn 10 năm nay.
Cũng đã có một số dự án về khảo sát, thực hiện các bước để chuẩn bị xây dựng nhà máy theo trình tự.
Nhưng cho tới nay vẫn chưa có dự án nào thành hiện thực.
Đề nghị với các cơ quan chức năng là có thể chuyển được cho Nông Cống tiếp cận các cái xã mà có nhu cầu trực tiếp trừ.
Để có nguồn nước sạch phục vụ nhân dân.
Thế còn hiện nay nguồn nước.
Chúng tôi là rất khó khăn cho các trường.
Trường mầm non bán trú, trường tiểu học, trung học cơ sở, trạm xá xã.
Và trung tâm tôi đây thì khoan nước cũng rất là phức tạp.
Cứ một năm mới khoan một hai lần giếng.
Qua tìm hiểu, một số xã như Tế Tân, Tế Lợi, Tế Thắng nằm trong phạm vi cấp nước của dự án hệ thống nước sạch nông thôn đã được phê duyệt.
Quá trình triển khai dậm chân tại chỗ, các dự án khác thì không được chấp thuận đầu tư.
Câu chuyện kéo dài nhiều năm, trong khi hàng nghìn người dân tại xã Tế Thắng hiện vẫn đang chờ nguồn nước sạch.
Thưa quý vị, gia đình là tế bào của xã hội, là hạt nhân của các giá trị đạo đức, văn hóa, lối sống để hình thành và tạo nên giá trị văn hóa đạo đức của dân tộc.
Tuy nhiên, trong guồng quay của xã hội hiện đại, dường như các giá trị tốt đẹp của văn hóa ứng xử gia đình.
Đang bị mai một. Không những vậy, trong thời gian gần đây, các vụ việc bạo hành, xâm hại trong gia đình ít nhiều khiến cho chúng ta cảm thấy lo ngại về nguy cơ mai một trong văn hóa gia đình Việt.
Vì tranh chấp đất đai mà anh trai có thể thảm sát cả gia đình em trai ở Đan Phượng, thành phố Hà Nội.
Vì món nợ 3,6 tỷ đồng mà anh trai sát hại cả nhà em gái.
Những vụ việc đau lòng như vậy đặt ra câu hỏi.
Tình ruột thịt chẳng lẽ không bằng những giá trị vật chất?
Tranh chấp, mâu thuẫn và đỉnh điểm là sát hại dã man đã cho thấy sự mai một truyền thống văn hóa gia đình.
Cái sự phát triển kinh tế thị trường hiện nay khiến cho con người ta suy nghĩ khác trước.
Cho nên là nó dẫn đến những cái cách hành xử theo kiểu thị trường.
nó không phải là hành xử theo kiểu giá trị gia đình nữa

Mỗi một con người chúng ta được sống trong các gia đình, trong các cộng đồng xã hội.
Mà ngập tràn một cái tinh thần nhân văn, tràn đầy cái tinh thần yêu thương vì con người.
Vị tha thì chắc chắn cái xu hướng tội phạm, những hành vi lệch chuẩn sẽ bị đẩy lùi.
Gia đình là nơi bao bọc, chở che, là nơi nuôi dưỡng mỗi người chúng ta.
Nền móng phát triển của xã hội phải bắt đầu từ nền móng gia đình.
Đã đến lúc chúng ta cần nhìn nhận một cách nghiêm túc về những cội nguồn giá trị truyền thống gia đình.
Để từ đó đánh thức lại những giá trị đã mất.
Trước áp lực của cuộc sống hiện đại, hai tiếng gia đình trong tâm thức mọi người dường như không còn thiêng liêng như xưa.
Vậy làm sao để đánh thức lại truyền thống tốt đẹp đó?
Làm sao để thức tỉnh truyền thống văn hóa ứng xử trong gia đình truyền thống ở bối cảnh hiện nay?
Đó cũng chính là điều mà Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch đang thực hiện thí điểm.
Bộ tiêu chí ứng xử văn hóa trong gia đình tại 12 tỉnh trong cả nước.
Đây hy vọng sẽ là bước đầu tiên để lan truyền những điều tốt đẹp, những giá trị truyền thống tưởng như đã bị bỏ quên.
Chẳng có niềm vui nào lớn hơn niềm vui của gia đình anh Trần Minh Tân.
Trú tại xã Phú Cường, huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội, khi quây quần bên nhau vào những ngày cuối tuần.
Gia đình anh có đủ cả bốn thế hệ, ông bà, cha mẹ, vợ chồng và con.
Mặc dù công tác xa nhà, nhưng các anh em trong gia đình vào mỗi dịp cuối tuần.
Ngày nghỉ đều về thăm ông bà, cha mẹ để tiện chăm sóc, động viên các cụ.
Có câu là một nụ cười 10 thang thuốc bổ, các con cháu về quây quần thì các cụ cũng vui.
Có khi đấy là gọi là liều thuốc tinh thần để cho các cụ sống lâu thêm.
Gia đình anh Tân là một trong 300 gia đình tại xã Phú Cường đăng ký thực hiện thí điểm bộ tiêu chí ứng xử trong gia đình.
Được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Ban hành năm 2019, xã Phú Cường, huyện Ba Vì cũng là một trong hai điểm được Hà Nội chọn thí điểm thực hiện bộ tiêu chí này.
Hiện xã đã tổ chức các buổi tuyên truyền đến các hộ dân, thậm chí từng nhà dân để lan tỏa tinh thần và thông điệp của bộ tiêu chí.

Tôn trọng, bình đẳng, yêu thương, chia sẻ là bốn thông điệp chính của bộ tiêu chí và được xây dựng cụ thể với bốn nhóm tiêu chí.
Việc thực hiện thí điểm bộ tiêu chí ứng xử trong gia đình hy vọng sẽ góp phần xác định và từng bước đưa vào cuộc sống các chuẩn mực giá trị đạo đức, ngăn chặn sự xuống cấp về đạo đức trong gia đình và xã hội.
Nâng cao nhận thức về xây dựng, giữ gìn hạnh phúc bền vững của mỗi gia đình, hướng tới sự ổn định, văn minh cho toàn xã hội.